Nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019, sáng nay, Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đã đến thăm và chúc Tết cán bộ, nhân dân và đồn biên phòng Y Tý, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Trò chuyện với các gia đình chính sách, Phó Chủ tịch Quốc hội ghi nhận những đóng góp của các gia đình.
Trong công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu lãnh đạo địa phương cần quan tâm nâng cao đời sống vật chất.
Và tinh thần cho người dân, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán 2019, phải bảo đảm không người dân nào không có Tết.
Tại đồn biên phòng Y Tý, đơn vị quản lý, bảo vệ hơn 23 km đường biên giới, một cửa khẩu, phụ lối mở.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ chỉ đạo các cán bộ, chiến sĩ phải tăng cường sâu sát gắn bó với quần chúng nhân dân.
Và chính quyền địa phương tích cực tăng gia sản xuất, hỗ trợ người dân phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.